Ba đối tượng từ 20 đến 28 tuổi vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà.
Phát hiện bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một căn hộ ở trên địa bàn quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ hai nữ và một nam đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Đức Duẫn, Lê Thị Thủy Trang cùng chú tỉnh Quảng Nam và Vũ Thị Thu Trang chú tỉnh Đắk Lắc.
Qua đấu tranh, những đối tượng này khai nhận nhận được ma túy thuốc lắc và ketamin tại quán bar.
Nên đã rủ nhau thuê một căn hộ để cùng sử dụng.